thế nhưng lực lượng cảnh sát giao thông vẫn phải ứng trực trên mọi cung đường
từ nội thành thành phố vinh đến các tuyến đường tỉnh lộ quốc lộ
Xuống sông bất kỳ lúc nào. Khu vực này có điểm nguy cơ sạt lở với chiều dài hàng trăm mét. Chính quyền địa phương đã tổ
cũng là lúc trực để hàn chế lại đảm bảo cho người tham gia ph photographed được an toàn
phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh nghệ an

trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt

tuần tra kiểm soát giao thông với hơn năm mươi lượt cán bộ chiến sĩ tham gia

để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh nghệ an
mặc dù thời tiết rất nóng nắng nhưng lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh nghệ an
bán sát sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh và của bộ công an

để tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong mùa nắng nóng
Vẫn luôn phải túc trực trên các tuyến đường để góp phần đảm bảo an toàn giao thông. Nắng.
Gió Lào, nhiệt độ ngoài trời đo được là hơn 55 độ. Nhiều người đã tìm cách tránh nắng. Thế nhưng, lực lượng cảnh sát giao thông vẫn phải ứng.

cụ thể trong sáu tháng đầu năm trên địa bàn tỉnh nghệ an xảy ra tám mươi hai vụ tài nạn giao thông
làm chết sáu mươi hai người bị thương năm mươi người so với cùng kỳ năm hai nghìn mười chín giảm bốn vụ

Thì đã tiến hành tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn trên tuyến đường để mà tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong cái mùa nắng nóng.
Để làm sao để cho nhân dân đi lại và đảm bảo an toàn. Nhờ những nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông, các vấn đề về giao thông trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã có những chuyển biến tích cực. Tai nạn giao thông giảm trên 3 tiêu chí. Cụ thể, trong 6 tháng đầu năm, trên địa bàn tỉnh Nghệ An xảy ra 82 vụ tai nạn giao thông, làm chết 62 người, bị thương 50 người. So với cùng kỳ năm 2019, giảm 4 vụ, số người chết giảm 1 vụ, số người bị thương giảm 5 vụ. Thưa quý vị và các bạn, trong những năm gần đây, sự phát triển các không gian đọc đã cho thấy được tinh thần chủ động của xã hội trong.
Việc là đưa sách đến gần hơn với người dân và đặc biệt là đến với các em nhỏ.
Nhằm hưởng ứng tháng hành động vì trẻ em và góp phần phát triển văn hóa đọc tại thủ đô.
Ban Quản lý Phố sách Hà Nội kết hợp với 16 đơn vị xuất bản.
Tổ chức chuỗi hoạt động vui cuối tuần cùng phố sách tại phố sách Hà Nội.
Cũng là phố 19 tháng 12, quận Hoàn Kiếm kể từ ngày 18 tháng 7.
Từ khoảng 7 giờ tối, anh Nguyễn Đình Chi đã có mặt cùng cả gia đình để cùng tham gia chuỗi hoạt động.
Vui cuối tuần cùng phố sách.
Anh Chi có hai con hiện đang học lớp 3 và lớp 8.
Đến với phố sách lần này, ngoài việc tạo cơ hội cho các con vui chơi cùng các hoạt động của sự kiện.
Anh Chi còn có mong muốn mua được những cuốn sách bổ ích để thúc đẩy niềm đam mê.
Cũng như rèn luyện cho các con có thói quen đọc sách trong dịp hè.
Mong muốn của gia đình đó là khơi dậy cái niềm đam mê đọc sách cho các cháu.
Điều nữa là để cho các cháu tránh xa ra các thiết bị điện tử như iPhone, iPad.
Mà đã làm ảnh hưởng đến cái việc.
Học tập, những sinh hoạt hàng ngày của các cháu.
Con rất thích và vui ạ.
Con muốn bố mẹ mua cho con sách để về nhà con đọc ạ.
Còn đối với ông Nguyễn Văn Hoàng, sự kiện lần này là dịp mà ông có thể mua được những cuốn sách về lịch sử.
Và sách về thời chiến tranh với giá ưu đãi.
Đã 70 tuổi nhưng ông Hoàng vẫn giữ thói quen đọc sách hàng ngày.
Mình nghĩ rằng trong thời buổi hiện nay công nghệ thì rất nhiều bạn trẻ kể cả người lớn tuổi.
Là cũng hay để.
Hay dùng cái công nghệ.
Nhưng theo mình cái báo giấy cũng như sách truyện giấy này là nên đọc.
Tại vì nó làm tốt cho não bộ nhiều hơn.
Chương trình Vui cuối tuần cùng phố sách sẽ bắt đầu ngày 18 tháng 7 cùng các hoạt động như.
Khai mạc chuỗi hoạt động hè diễn ra cùng ngày với những tiết mục giao lưu ấn tượng.
Trải nghiệm ghép tranh bằng vải, hoạt động đặc trưng của làng lụa Vạn Phúc và các trò chơi dân gian vui nhộn.
Bên cạnh đó, điểm nhấn chuỗi hoạt động là sự kiện.
Trao sách yêu thương gửi ngàn nụ cười diễn ra trong 2 ngày 18 và 19.
Tháng 7 với mục đích trao đổi và tặng sách cho những người có nhu cầu.
Chúng tôi có điểm nhấn là chương trình trao sách yêu thương gửi ngàn nụ cười.
Là muốn hướng tới là cho các con có các bạn có hoàn cảnh nghèo khó khăn.
Có thể được tiếp cận, được đọc sách và các bạn có những sách mà đã đọc rồi.
Thì sẽ đem đến để trao đổi với cả các bạn khác để.
Từ đó thì các con có thể là trao đổi các kỹ năng về đọc sách.
Và cái tư duy.
Làm sao mà để cho cái văn hóa đọc được phát triển.
Để thu hút và tạo cơ hội cho những độc giả yêu sách.
Tất cả các sản phẩm của 16 nhà xuất bản tại không gian phố sách 19.
Tháng 12 đều được giảm giá từ 20 đến 50%.
chuỗi hoạt động sẽ diễn ra vào các ngày cuối tuần từ nay cho tới cuối tháng tám năm hai nghìn hai mươi
Các sinh vật trôi giạt vào bờ, tái tạo san hô.
Đó là công việc hàng ngày của nhóm cứu hộ sinh vật biển Sasa.
Và họ đã dành gần như toàn bộ thời gian, công sức và tự chi trả kinh phí.
Để duy trì hoạt động này trong suốt 3 năm qua.
Các thành viên trong nhóm đến từ nhiều nơi khác nhau.
Làm những công việc khác nhau và thậm chí là khác cả về ngôn ngữ nữa.
Nhưng bằng tình yêu với biển, họ đã kết nối và làm nên những điều tuyệt vời.
Lan tỏa được nhiều thông điệp ý nghĩa để cùng chung tay bảo vệ môi trường biển.
Sau gần 5 tháng chiến đấu với tử thần, chú rùa ô líp này đã được trở về với đại dương.
Tháng đó cũng chính là hành trình đầy cảm xúc của nhóm cứu hộ sinh vật biển Sa Sa.
Từ khi tiếp nhận Olip với vô số những vết thương trên người.
Cuống họng bị lấp đầy dầu thải, khoang bụng chứa nhiều dị vật.
Các thành viên trong nhóm đã thay nhau chăm sóc, cứu chữa và tìm kiếm sự hỗ trợ.
Của những chuyên gia nước ngoài để có thể cứu sống.
giải pháp sản phẩm của olip
5 tháng trời ròng rã điều trị, tập luyện, loại bỏ dị vật.
Tẩy hoàn toàn dầu thải khỏi họng và đường tiêu hóa, ổn định đường ruột.
Loại bỏ khoang khí, tập bơi, tập lặn, tập kiếm ăn, tập săn mồi.
Cuối cùng Olip cũng đã phục hồi.
Đó cũng là khoảng thời gian khá khó khăn với chúng tôi vì giãn cách xã hội.
Rất khó liên hệ với các bác sĩ, chuyên gia từ Mỹ để có được những tư vấn.
Cần thiết cho quá trình điều trị polyp.
Thật may là em ấy đã rất mạnh mẽ cùng chúng tôi vượt qua nguy hiểm.
Để giờ đây có thể trở về với biển.
Cảm xúc lúc này thật sự rất khó tả khi được nhìn thấy Olive bơi lội dưới đại dương.
Olip chỉ là một trong số rất nhiều các sinh vật biển được cứu chữa bởi nhóm Sasa.
Với tình yêu dành cho biển cả, các thành viên đã bỏ công sức, tiền của.
Hàng ngày tìm kiếm và chữa trị cho những sinh vật bị thương.
Đặc biệt thời gian gần đây, khi các rạn san hô tại bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đang trong tình trạng bị đe dọa nguy cấp bởi tác động của con người và môi trường.
Nhóm đã tập trung nhặt rác tại các bãi san hô trung bình 2 ngày một lần.
Tìm và nuôi dưỡng san hô bị gãy.
Bên cạnh đó, các thành viên trong nhóm cũng liên tục mở các lớp hướng dẫn lặn.
Tuyên truyền đến người dân trong việc chung tay bảo vệ san hô.
Bảo vệ môi trường biển. Sasa là một tổ chức phi lợi nhuận, thì chúng tôi muốn giữ cái quan điểm và lập trường làm việc riêng của chúng tôi. Toàn bộ kinh phí thì đều là do Sasa tự bỏ ra. Thì cũng rất là may mắn là.
Chúng tôi có một cái fanpage, trên đó là cái nơi.
Chúng tôi chia sẻ công việc rồi chia sẻ tình yêu với biển cả, thì cũng có những người họ đồng cảm mà thỉnh thoảng họ cũng gửi tiền ủng hộ này kia, gọi là tiền donation ấy, tiền ủng hộ. Cũng rất là cảm ơn. Chúng tôi đều là những người rất gắn bó với biển, rất là yêu biển.
Thì nó làm cái gì đấy nó rất là đơn giản thôi.
Tình yêu thì nó liên quan đến sự hy sinh.
Chúng tôi cảm hạnh phúc vì điều đó.
Đấy là lý do chúng tôi chọn công việc này.
Cứu hộ sinh vật biển là một công việc không hề đơn giản.
Nó cần rất nhiều thời gian, kiến thức và tâm huyết.
Bởi lẽ để tái tạo những cành san hô hay điều trị cho một sinh vật biển.
là cả một quá trình có thể đạt được
Quá trình có thể kéo dài vài tháng, vài năm hay thậm chí là hàng chục năm.
Thật buồn khi nhìn thấy những sinh vật biển đang dần chết đi.
Chúng tôi cũng chỉ có thể làm được một phần rất nhỏ trong việc bảo vệ môi trường biển.
Thông qua công việc này, chúng tôi rất mong muốn mọi người hiểu hơn.
Và cùng chung tay bảo vệ chúng từ những việc làm nhỏ nhất.
Như không vứt rác xuống biển, biết cách bơi và lặn.
Để không tổn thương đến san hô.

Các thành viên trong nhóm đến từ nhiều nơi khác nhau.
Làm những công việc khác nhau, thậm chí khác cả về ngôn ngữ.
Nhưng bằng tình yêu đối với biển, họ đã kết nối và làm nên những điều tuyệt vời.
Lan tỏa được nhiều thông điệp ý nghĩa để cùng chung tay bảo vệ môi trường biển.
Đến đây chúng tôi cũng xin kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay.